Thưa quý vị, theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, thông tin về trật tự an toàn giao thông không được vui khi tính chung trong 3 ngày nghỉ từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 4, toàn quốc xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông, làm chết 63 người, bị thương 56 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người, bị thương 55 người. Đường thủy nội địa xảy ra một vụ làm chết một người và đường sắt xảy ra một vụ là một người bị thương.
Đặc biệt, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào rạng sáng ngày 18 tháng 4 tại đoạn đường cong phố Đinh Lễ, Phú Lộc 4, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Xe taxi hãng Tam Gia mang biển kiểm soát 12A 03493, loại 5 chỗ ngồi, chở 4 người đã lao xuống hồ và lật ngửa, làm 4 người trong xe tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe đi vào đoạn đường cong, lái xe không làm chủ được tốc độ và gây ra tai nạn.